Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, Công an xã Hòa Bình Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã bắt giữ đối tượng bị truy nã.
Diệp Huy Cường sinh năm 1984, trú tại khóm Đông Thịnh 2, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Cường là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên truy nã toàn quốc về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo hồ sơ của vụ án, vào khoảng 15 h ngày 9 tháng 10 năm 2000.
Trong lúc tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu đất trống ở phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Do bênh em ruột của mình nên Diệp Huy Cường đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Cường Trí, còn gọi là Chí Man.
Chưa dừng lại ở đó, vào chiều cùng ngày, khi đang trên đường, Trí gặp Cường cùng với năm thanh niên khác đi trên hai xe mô tô.
Thấy Cường cầm vật giống súng bắn nhiều nhát về phía Trí nhưng không trúng. Sau đó Cường đã trốn khỏi địa phương.
Cho đến ngày 20 tháng 1 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Long Xuyên đã ra quyết định truy nã nguy hiểm toàn quốc đối với Diệp Huy Cường.
Hiện công an xã Hòa Bình Thạnh đã bàn giao đối tượng Cường cho công an thành phố Long Xuyên tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Và được biết Cường là đối tượng từng có 4 tiền án về các tội cướp tài sản, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản và đánh bạc.